Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật phát sóng lúc 15 giờ hàng ngày của ANTV.
Phần đầu của bản tin ngày hôm nay sẽ là những thông tin cập nhật liên quan đến tình hình mưa lũ.
Thưa quý vị, vào sáng nay 12 tháng 10 tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức cuộc họp.
Bàn phương án ứng phó khẩn cấp với mưa lũ ở miền Trung và ứng phó với áp thấp nhiệt đới khả năng mạnh lên.
Thành bão số 7 trên Biển Đông.
Ngoài ra thì vùng áp thấp đang hoạt động ở phía nam Philippines sẽ vào Biển Đông và mạnh lên thành bão số 8 là rất cao.
Phát biểu tại cuộc họp, ông Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định.
Khả năng rất cao áp thấp nhiệt đới hiện tại ở Biển Đông sẽ mạnh lên thành bão số 7 trong ngày 12 tháng 10.
Và có diễn biến hướng đi, cường độ, quỹ đạo rất phức tạp.
Cơn áp thấp nhiệt đới này có thể đi lên đảo Hải Nam, sau đó vòng vào Vịnh Bắc Bộ kết hợp với không khí tràn xuống.
Sẽ gây ra gió mạnh, mưa lớn và di chuyển rất khó lường.
Theo ông Lâm, bão số 7 khả năng sẽ gây mưa to cho phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trong ngày 14 và 15 tháng 10.
Ông Trần Quang Hoài, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết.
Thiên tai sắp tới xảy ra ở khắp các tuyến biển, đồng bằng, vùng núi của nước ta, phạm vi ảnh hưởng rộng.
Theo ông Hoài, toàn bộ hệ thống cần phải căng mình tập trung chỉ đạo, ứng phó với thiên tai, kịp thời tránh gây ra những hậu quả từ thiên tai.
Cơn bão số 7 được dự báo sẽ phức tạp hơn bão số 6 rất nhiều khi tương tác khi mà đi qua đảo Hải Nam và các hình thái thời tiết khác.
Thiệt hại trên biển trong thời gian qua là không nhỏ, cần tiếp tục thông tin hướng dẫn kiểm đếm tàu thuyền.
Do phạm vi rộng nên bên Bộ đội Biên phòng và Tổng cục Thủy sản cần nhắc nhở, thông báo ngư dân có ý thức cảnh giác hơn để ứng phó kịp thời.
Quảng Trị cũng là một trong những địa phương chịu nhiều thiệt hại do lũ gây ra trong những ngày vừa qua.
Hiện thì công tác ứng phó với lũ.
Khắc phục hậu quả vẫn đang được tích cực triển khai tại đây.
Và ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với phóng viên Thùy Linh đang có mặt tại Quảng Trị để biết thêm thông tin chi tiết về tình hình lũ tại địa phương này.
Xin chào chị Thùy Linh, xin chị có thể cho biết là tình hình lũ tại Quảng Trị đến thời điểm hiện tại như thế nào và thiệt hại tại địa phương này ra sao ạ?
xin chào tiên tập viên đại cương tại trường quay tại hà nội

Hơn 22.700 người ở vùng ngập sâu có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất phải di dời đến nơi an toàn.
Còn về nông nghiệp, trên địa bàn tỉnh có gần 800 hecta ao hồ nuôi trồng thủy sản, trên 1.200 hecta rau màu bị ngập lụt, hầu như mất trắng, hàng nghìn con gia súc, gia cầm bị lũ cuốn trôi.
Mưa lũ cũng làm sạt lở khiến nhiều vị trí trên quốc lộ 9, đường Hồ Chí Minh nhánh Tây, đường liên xã ở hai huyện miền núi Đắk Rông và Hướng Hóa bị thiệt hại nghiêm trọng.
Vậy thì xin chị có thể cho biết là cái công tác khắc phục thiệt hại thì đang được triển khai như thế nào ạ? Dạ vâng.
Đến thời điểm này thì lực lượng công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị vẫn đang tích cực triển khai quân số.
Cùng chính quyền địa phương và người dân tham gia tìm kiếm cứu nạn và cứu hộ, hỗ trợ người dân ở địa bàn xung yếu, vùng trũng thấp di chuyển đến nơi an toàn. Còn tại các tuyến đường giao thông.
Vâng, được biết là hiện nay thì tại Quảng Trị trên các sông thì lũ đang lên rất là nhanh và nguy cơ lũ chồng lũ dự báo cao hơn lũ lịch sử năm 1999.
Xin chị có thể cho biết thêm thông tin về tình hình lũ ở trên các sông và có những khuyến cáo cụ thể cho người dân được không?
Dạ vâng, trong 12 giờ qua.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có mưa to đến rất to, nhất là ở thượng nguồn sông Thạch Hãn, lũ trên các sông đều lên cao trở lại.
Đặc biệt là sông Thạch Hãn, sông Ô Lâu và sông Sê Pôn.
Dung tích các hồ chứa phổ biến từ 55 đến 80% so với dung tích thiết kế.
Riêng hồ chứa nước thủy lợi thủy điện Quảng Trị dung tích đạt khoảng 90%.
Tại đây thì đã tiến hành xả nước điều tiết qua đập tràn từ chiều ngày 11 tháng 10 với lưu lượng xả là 40 mét khối trên giây.
Dự báo trong 6 giờ đến 12 giờ tới, lũ trên các sông tiếp tục tăng nhanh.
Sông Thạch Hãn tại thị xã Quảng Trị có khả năng đạt 7,40 m, vượt lũ năm 1999 là 0,11.
M. Trên sông Ô Lâu thì tại Hải Lăng là 3,8 m, trên báo động 3 là 0,3 m.
Và hiện nay thì trước diễn biến phức tạp của thời tiết thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã sơ tán 46.000 dân đến nơi an toàn.
Và trước diễn biến phức tạp này thì Ủy ban nhân dân tỉnh cũng khuyến cáo người dân ở vùng ngập lụt.
Vùng có nguy cơ trũng thấp phải di chuyển tài sản đến nơi an toàn để tránh thiệt hại về người và tài sản ạ.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Thùy Linh với những thông tin vừa rồi.
Và thưa quý vị, rõ ràng là chúng ta thấy trong những ngày vừa qua thì mưa lũ lớn tại các tỉnh miền Trung.
Đã gây ra nhiều thiệt hại cho khu vực này.
Và tính đến thời điểm hiện tại thì mưa lũ tại các tỉnh miền Trung đã làm cho 18 người chết.
Bốn người mất tích và hơn 100.000 ngôi nhà bị ngập nước.
Theo số liệu cập nhật của Văn phòng Thường trực Ban.
Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, mưa lũ ở các tỉnh miền Trung đã làm cho 18 người chết.
Năm người do bị lũ cuốn và 3 thuyền viên trên biển, 14 người mất tích, 10 người do lũ cuốn và 4 thuyền viên trên biển.
Mưa lũ còn làm cho 382 nhà bị sập đổ, hư hỏng, hơn 100.000 nhà bị ngập, 584 hecta lúa.
Và hơn 3.800 ha hoa màu bị ngập, vùi lấp, hơn 2.100 ha thủy sản bị thiệt hại.
Con gia súc và hơn 150.000 con gia cầm bị chết cuốn trôi.
Ngoài ra đã có tổng số 17 tàu và 106 người bị nạn, trong đó 11 tàu bị chìm, 6 tàu bị sự cố.
Đã cứu hộ an toàn được 99 người, hiện lực lượng chức năng tiếp tục triển khai tìm kiếm người bị mất tích.
Còn tại Quảng Nam thì đến hôm nay mặc dù mưa đã tạnh dần nhưng hiện vẫn còn nhiều vùng bị ngập lụt và chia cắt.
Hàng nghìn người dân vẫn còn trong vùng ngập lụt. Để kịp thời hỗ trợ người dân và đảm bảo an toàn tính mạng, tài sản của người dân.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục túc trực bám những khu vực.
Ngập sâu để hỗ trợ di rời và cứu trợ lương thực cho người dân.
Tại xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh hiện vẫn còn nhiều khu vực bị ngập sâu, chia cắt, có nơi còn ngập sâu 2 mét.
Những ngày vừa qua, Công an huyện Phú Ninh đã huy động 100% quân số, phối hợp cùng các đơn vị chức năng và chính quyền địa phương.
Tổ chức vận động hỗ trợ di rời hàng chục người dân, trong đó chủ yếu là người già, phụ nữ, trẻ em.
Từ vùng ngập lụt nguy hiểm đến nơi an toàn, tổ chức cho người dân được di rời sinh hoạt tập trung tại các nơi an toàn.
Đồng thời chốt chặn không cho người và phương tiện vào vùng nguy hiểm.
Tới sáng ngày hôm nay 12 tháng 10, lực lượng công an tiếp tục bám tại địa bàn các khu vực ngập lụt.
Hỗ trợ đảm bảo an toàn cho người dân, đồng thời hỗ trợ thêm lương thực, nước uống và vật dụng cần thiết cho người dân.
Lực lượng công an toàn tỉnh tiếp tục huy động lực lượng sẵn sàng phòng chống mưa lũ, giúp dân vùng ngập lụt.
Nhất là khi diễn biến thời tiết vẫn còn phức tạp, khó lường.
Mưa lớn cộng với lượng nước các hồ thủy điện Hương Điền, Bình Điền, hồ chứa Tả Trạch.
Điều tiết xả lũ khiến cho địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế ngập lụt trên diện rộng.
Trong đó thì nhiều vùng thấp trũng, vùng sâu trong lũ.
Trước tình hình đó, thì lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo lực lượng công an.
Quân đội và các ban ngành tập trung lực lượng, phương tiện giúp dân.
Thưa quý vị và các bạn, sau lưng tôi đây là khu vực Cồn Hến, một trong những khu vực thấp trũng nhất của Thừa Thiên Huế bị ngập lụt rất sâu. Hiện tại thì cùng với công việc ứng trực thì lực lượng công an Thừa Thiên Huế đang chuẩn bị lương thực thực phẩm để đi cứu trợ cho người dân. Tại khu vực Cồn Hến, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế và xã Quảng Phước, huyện Quảng Điền.
Trong những rốn lũ của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lãnh đạo công an tỉnh đã ân cần thăm hỏi, động viên bà con nhân dân vượt qua hoạn nạn.
Đồng thời đề nghị mọi người tuyệt đối không được chủ quan, mất cảnh giác.
Trước tình hình lũ lụt đang diễn biến rất phức tạp, khó lường, tránh xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Dịp này, lãnh đạo tỉnh và công an tỉnh đã trao tặng hơn 1.500 thùng mì tôm.
Năm thùng nước suối và một số nhu yếu phẩm khác giúp bà con nhân dân vùng thấp trũng.
Chúng ta đang đối diện với một cái trận lũ hết sức phức tạp với cái mức nước rất cao.
Hiện nay là có một số cái vị trí là cái mức nước lũ cao hơn năm 1999.
Và thời tiết trong những ngày tới là tiếp tục phức tạp.
Và cái đợt lũ này là kéo dự báo là được kéo rất dài.
Tỉnh cũng đã tập trung chỉ đạo các lực lượng để triển khai tất cả các hoạt động.
Đảm bảo an toàn cho người dân, cứu trợ cho người dân cũng như đảm bảo an toàn tài sản.
Trong đó chúng tôi đánh giá rất cao.
Sự nỗ lực của lực lượng công an trong việc đảm bảo giao thông.
Cứu hộ cứu nạn cũng như là hỗ trợ cho người dân khắc phục hậu quả lũ lụt.
Đến các địa bàn bị ảnh hưởng nặng do lũ lụt, cùng với việc thăm hỏi, động viên, tặng quà.
Các đơn vị phối hợp chặt chẽ để giúp dân, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Có phương án kế hoạch ứng phó kịp thời khi mực nước dâng cao.
Cứu hộ cứu nạn, bảo đảm an ninh trật tự, tuyệt đối không để người dân đói, rét.
Cái đợt mưa lũ và bão đợt này thì phòng cảnh sát giao thông đã triển khai huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Trên các mặt đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng cùng với phối hợp tăng cường chi viện cho lực lượng công an Quảng Điền.
Công an Phong Điền, công an Phú Vang, Hương Thủy, lực lượng phương tiện cano.
Để mà cứu trợ nhân dân ở những vùng bị chia cắt, đồng thời cứu hộ, cứu nạn và cung cấp lương thực thực phẩm cho thiết yếu cho người dân.
Lúc này, cùng với việc ứng trực 100% quân số, tại nhiều địa bàn trong toàn tỉnh.
Công an huyện Quảng Điền, Phong Điền, Hương Trà, Hương Thủy, Phú Vang, thành phố Huế.
Đang triển khai lực lượng phương tiện đến những vùng sung yếu, chia cắt.
Người dân đang cần sự giúp đỡ để kịp thời di rời người và tài sản lên vùng cao.
Đưa đi cấp cứu người bị nạn, ốm đau, sinh đẻ, cung cấp nhu yếu phẩm cần thiết.
Bảo đảm an ninh trật tự, không để tội phạm lợi dụng tình hình mưa lũ hoạt động.
Để bà con yên tâm đi tránh lụt, qua đó góp phần chung sức chung lòng giúp người dân vượt qua thiên tai.
Xin chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ thành công đối tượng đã gây ra vụ trọng án.
Giết người cướp tài sản chỉ sau 48 giờ gây án.
trước đó vào khoảng mười bảy h mười năm phút ngày chín tháng mười
Chính quyền địa phương xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn nhận được tin báo của người dân.
Về việc phát hiện một thi thể nam giới tại khu vực bản Dõng, xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Trên người có nhiều vết đâm và cổ có vết cắt.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Bước đầu xác định nạn nhân là anh Giàng A Lâu, sinh năm 2000.
Trú tại bản Lả Khắt, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Nên đã tiến hành khoanh vùng đối tượng và truy tìm hung thủ.
Đến khoảng 23 h ngày 11 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái.
Đã bắt giữ đối tượng Lường Văn Tiến, sinh năm 1987.
Trú tại bản Dõng, xã Sơn Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái là hung thủ của vụ án.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng khai nhận do không có tiền để sử dụng ma túy.
Nên đã sát hại anh Giàng A Lâu để cướp tài sản.
Đêm qua 11 tháng 10, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua khu phố Đức Thiện, thị trấn Đức Phóng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe khách đã vượt ẩu tông trực diện vào xe tải đi theo chiều ngược lại.
Tông tiếp vào container cùng chiều đã khiến cho một người chết và bốn người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 23 giờ 20 phút, tài xế Bùi Đức Nghĩa điều khiển xe khách giường nằm.
Lưu thông trên đường quốc lộ 14 hướng thành phố Đồng Xoài đi Đắk Nông.
Khi đến đoạn thuộc khu Đức Thiện, thị trấn Đức Phong.
Thì phát hiện container kéo theo rơ móc do Đinh Hải Thiện, 38 tuổi, ngụ tỉnh Gia Lai.
Điều khiển cùng chiều phía trước.
Tài xế xe khách đã cố vượt lên, cùng lúc này xe ô tô tải do Đinh Văn Khê.
Chú tỉnh Quảng Ngãi, chở theo Đinh Văn Vé điều khiển theo hướng ngược lại.
Cũng vừa lao tới khiến cho xe khách không kịp xử lý, tông trực diện vào xe tải.
Cú tông quá mạnh đã khiến cho chiếc xe khách bị văng ra.
Tiếp tục tông vào chiếc xe container khiến cho chiếc xe bị lật nghiêng bên đường.
Vụ tai nạn đã khiến cho tài xế xe tải Đinh Văn Khê tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hai khách trên xe giường nằm cùng tài xế xe khách và người ngồi trong xe tải bị thương.
Cả ba xe cùng hư hỏng nặng.
Cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đăng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin trong tiểu mục lệnh truy nã.
Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám hộ khẩu thường trú
Hộ khẩu thường trú tại ấp 5, xã Lương Hòa, huyện Rồng Trôm của tỉnh Bến Tre về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Cũng phạm tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Là đối tượng Bùi Nhất Trí, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Tân Thạch, huyện Châu Thành của tỉnh Bến Tre.
Và đối tượng Nguyễn Văn Gộng, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại ấp 5 xã An Phú Trung, huyện Ba Chi của tỉnh Bến Tre.
Bị công an huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre ra quyết định truy nã cũng về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.